Thưa quý vị, phim phổ biến trên Internet làm thế nào để quản lý hiện đang là thách thức không nhỏ.
Với các cơ quan quản lý lĩnh vực văn hóa.
Vấn đề tiền kiểm hay hậu kiểm với các thể loại phim đã và đang đặt ra rất nhiều vấn đề.
Cần được cụ thể bằng các điều luật.
Dự án luật điện ảnh sửa đổi đang được Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội đưa ra.
Để giải trình, tiếp thu, chỉnh lý và đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Trong đó, việc thống nhất ý kiến về việc hậu kiểm phim chiếu trên mạng internet.
Được cho là phù hợp và đáp ứng được yêu cầu của thực tế.
Xung quanh vấn đề này đã có rất nhiều quan điểm của cư dân mạng đưa ra bình luận.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự án luật điện ảnh sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Nguyễn Đắc Vinh cho biết.
Đa số đại biểu đồng tình phương án hậu kiểm với phim phổ biến trên Internet.
Đây cũng là nội dung đang được cư dân mạng và những người yêu điện ảnh rất quan tâm và bình luận những ngày gần đây.
Hậu kiểm là xu hướng chung của cả thế giới rồi, rất đồng tình với quan điểm này.
Các thể loại phim đến với khán giả ngày càng nhanh trên mạng, tất yếu phải hậu kiểm thôi.
Nếu tiền kiểm thì là nhiệm vụ bất khả thi.
Nếu hậu kiểm với các phim liên quan tới an ninh chính trị, biên giới thì sau đây.
Rất cần biện pháp ngăn chặn để không phải chạy theo giải quyết vấn đề.
Đã có rất nhiều quan điểm được đưa ra để bàn luận xung quanh vấn đề hậu kiểm phim chiếu trên mạng Internet.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng xu hướng hậu kiểm là tất yếu.
Đáp ứng được yêu cầu về công tác quản lý cũng như sự phát triển của nội dung số trên môi trường mạng hiện nay.
Tuy nhiên, vấn đề được không ít cư dân mạng đặt ra đó là việc các bộ phim có nội dung liên quan tới an ninh chính trị.
Hay các vấn đề về biên giới, thì việc hậu kiểm đã đặt ra những thách thức cần có những quy định riêng biệt.
Liên quan tới vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Với xu thế hiện nay thì việc tiền kiểm đối với phim phổ biến trên không gian mạng là bất khả thi và cần phải chuyển sang hậu kiểm.
Nhưng dù hậu kiểm cũng phải đưa ra cơ chế để phát hiện, khắc phục hậu quả và xử lý các vi phạm.
Không dừng lại ở đó, nhiều cư dân mạng cho rằng việc có tới 9 khoản về các yêu cầu mà tổ chức cá nhân phổ biến phim trên mạng phải tuân thủ.
Sẽ là rào cản rất lớn và rất khó thực hiện được.
Việc gỡ bỏ phim trong 24 giờ khi cơ quan nhà nước yêu cầu hay dừng cung cấp dịch vụ khi có yêu cầu.
Là chưa đáp ứng được tính kịp thời trong việc xử lý nội dung trái quy định trên môi trường mạng.
Gỡ nội dung trong 24 giờ thì có mà lan truyền khắp mạng rồi, cần gỡ ngay lập tức chứ không cần cơ chế thông báo gì cả.
Kiểm soát nội dung phim cũng như kiểm soát nội dung xấu độc trên mạng.
Cần cơ chế báo cáo nội dung xấu và ứng phó ngăn chặn kịp thời.
Tôi nghĩ cần kiểm soát cả những clip review phim.
Hay những trích đoạn vì ở đó cũng chứa nội dung có thể không phù hợp.
Vấn đề nằm ở phát triển công nghệ kiểm soát nội dung và ràng buộc trách nhiệm.
Để xử lý vi phạm với người phát hành nội dung phim trên mạng.
Rõ ràng, việc hậu kiểm phim chiếu trên mạng Internet hay quản lý nội dung.
Ngăn chặn xử lý vi phạm liên quan tới vấn đề này.
Đã đặt ra rất nhiều vấn đề cần các cơ quan xây dựng pháp luật nghiên cứu.
Chỉnh sửa, bổ sung để dự án luật điện ảnh sửa đổi.
Sẽ sớm được Quốc hội thông qua trong thời gian tới.
Và đi vào cuộc sống, đáp ứng được yêu cầu đặt ra hiện nay.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng.
Truyền hình Công an.